Giải quyết hiện tượng này, việc phóng các vệ tinh vào vũ trụ trong tương lai sẽ trở nên vô cùng khó khăn. Ngắm bầu trời đêm có lẽ là thói quen của rất nhiều người và từ xa xưa. Đây là một cách hữu hiệu để giúp cho chúng ta thoát khỏi những áp lực và bộn bề trong cuộc sống. Thế nhưng, nhìn vào bầu trời có phần yên ả này, không nhiều người biết rằng đang có gần 30.000 vật thể với kích thước to hơn một quả bóng mềm đang bay quanh trái đất với tốc độ gấp 10 lần tốc độ của một viên đạn. Và chúng khá gần trái đất khi chỉ nằm trong bán kính vài trăm dặm. Gần 70 năm kể từ khi vệ tinh Sputnik được phóng lên, giờ đây có hàng nghìn vật thể bay ở ngoài không gian.
Chúng nhiều đến mức khiến nhiều chuyên gia cảm thấy lo lắng.
Những nghiên cứu mới đây cho thấy cuộc chạy đua vào không gian đang thay đổi bầu khí quyển một cách rõ rệt.
Điều này có thể tạo ra tác động tiêu cực tới tầng ozone và khí hậu trên trái đất.
Troy Thornbury, nhà nghiên cứu tại Cơ quan Quản lý Đại dương và Khí quyển Quốc gia, cho biết.
Ông và các cộng sự của mình đã phát hiện ra vô số dấu vết không gian của con người ở tầng bình lưu.
tầng thứ hai của khí quyển.
Tầng bình lưu này ngày càng.
Trở nên chật chội. Chúng tôi đang.
Xem xét điều đó, cũng như nghiên cứu.
Kỹ lưỡng về lượng vật chất khổng lồ chúng ta.
Đưa vào không gian.
Một nghiên cứu mới đây phát hiện ra.
10% các hạt nằm tại thượng tầng khí quyển.
Có chứa mảnh kim loại từ tên lửa.
Hoặc vệ tinh. Giới chuyên gia cho rằng.
Trong vài thập kỷ tới.
Lượng rác thải vũ trụ do con người tạo ra.
Sẽ ngang bằng với lượng rác thải vũ trụ tự nhiên.
Lượng rác vũ trụ được dự đoán.
Sẽ còn tăng cao trong những năm tới.
Trong bối cảnh cuộc đua không gian.
Đang ngày càng quyết liệt.
Bill Way, chuyên gia về môi trường đang làm việc.
Tại CNN đề cập đến sự điều chỉnh.
Của hệ thống phóng từ tên lửa của SpaceX.
Ông cho rằng.
Thay đổi trên sẽ làm tăng thêm hàng tấn.
Nhiên liệu hóa thạch trong mỗi lần phóng.
Còn với các vệ tinh sẵn có.
Chúng cũng có thể tạo ra những đám mây rác.
Khi rời quỹ đạo.
Có hơn 8.300 vệ tinh.
Đang bay ngoài không gian.
Đó tất nhiên chưa phải là con số cuối cùng.
Văn phòng trách nhiệm giải trình chính phủ.
Của Mỹ dự đoán sẽ có khoảng 58.
Vệ tinh được đưa vào không gian trong vòng.
Năm tới. Một nghiên cứu khác.
Thì đưa ra con số thấp hơn 20.000.
Ngay cả những con số.
Dự đoán thấp nhất cũng đã để lại những lo ngại.
CNN mô tả.
Khí quyển đang rơi vào cảnh đông đúc đến mức.
Không thể tưởng tượng nổi kể từ khi.
Neil Armstrong lần đầu đặt chân lên mặt trăng.
CNN cho rằng.
Ở quỹ đạo 2.000 km.
Xung quanh trái đất, các vật thể có thể.
Va chạm với tốc độ khoảng 23.
Dặm một giờ. Điều này đồng nghĩa.
Ngay cả một mảnh vụn nhỏ nhất cũng có thể.
Làm nứt cửa sổ của trạm vũ trụ quốc tế.
Ước tính có khoảng
Triệu mảnh vũ trụ với kích thước.
Gần bằng đầu bút chì do con người tạo ra.
Đang bay lượn ngoài không gian.
CNN nhận định chúng tạo ra rủi ro lớn.
Cho ngành công nghiệp không gian.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình.
Thời tiết chung trên.
Ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa.
Mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trung Bộ có mây.
Ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi.
Nam Bộ có mây.
Ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng.
đêm không mưa. Ngay sau đây sẽ là.
Dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây.
Có mưa, mưa rào rải rác và có nơi.
Có rông, gió nhẹ, trời rét.
Có nơi rét đậm. Nhiệt độ thấp nhất.
Từ 12 đến 15 độ, có nơi.
Dưới 12 độ. Nhiệt độ cao nhất.
Từ 16 đến 19 độ.
Riêng khu vực Điện Biên, Lai Châu.
Từ 22 đến 25 độ, có nơi trên hai mươi ba độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây.
Sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Riêng vùng núi có mưa rào và rông.
Vài nơi, chiều và đêm có mưa.
mưa nhỏ, gió nhẹ. Chiều.
Và đêm, gió đông bắc cấp 3.
Ven biển cấp 4, cấp 5, trời rét đậm.
Vùng núi rét hại. Nhiệt độ thấp nhất.
Từ 10 đến 13 độ, vùng núi.
Từ 8 đến 10 độ, vùng núi cao.
Có nơi dưới 5 độ. Nhiệt độ.
Cao nhất từ 14 đến 17 độ.
vùng núi có nơi dưới 15 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế. Nhiều mây.
Phía Bắc sáng có mưa nhỏ, mưa phùn.
Và sương mù, đêm có mưa và mưa.
Nhỏ, phía Nam có mưa vài nơi.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp ba.
ba, phía bắc trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ.
15 đến mười bảy độ, phía Nam từ mười.
Đến 20 độ. Nhiệt độ cao nhất.
Phía Bắc từ 19 đến 20 độ.
độ, phía Nam từ hai mươi.
đến 25 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều.
Giảm mây trời nắng, gió đông bắc.
Cấp 2, cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất.
Phía Bắc từ 21 đến 24 độ.
Phía Nam có nơi từ 24.
đến 26 độ. Nhiệt độ.
Cao nhất từ 28 đến 31 độ.
phía Nam có nơi trên 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18.
Đến 21 độ. Nhiệt độ cao nhất.
Từ 29 đến 32 độ.
Có nơi trên 32 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây.
Ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng.
đêm không mưa, gió đông đến đông nam.
Cấp 2, cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ.
mươi bốn đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông từ 35 đến 36 độ.
độ, có nơi trên 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn.
Xa trên 10 km, gió đông bắc.
Cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào.
Và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10.
Km, gió đông bắc cấp 5.
Riêng phía tây cấp 6, giật cấp 7.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Thưa quý vị, ngay sau đây.
Sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố.
Chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, sáng.
Có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Chiều và đêm có mưa và mưa nhỏ.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Trời rét đậm, nhiệt độ thấp nhất.
Từ 11 đến 17 độ.
Thành phố Vinh có mưa, nhiệt độ.
Từ 16 đến 18 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây, không mưa.
Nhiệt độ từ 20 đến 26 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi.
Trời nắng, nhiệt độ từ 21 đến 38 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh mây thay đổi.
Trời nắng, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo.
Sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai.
mùng 1 tháng 3.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.